Chào quý vị đang theo dõi bản tin 113 cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, hôm nay Công an tỉnh Lào Cai tổ chức lễ ra quân thực hiện đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự.
Trước, trong và sau Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024.
Phát lệnh tại lễ gia quân, Giám đốc Công an tỉnh Lào Cai yêu cầu toàn thể lực lượng tăng cường công tác nắm, phân tích, dự báo tình hình.
Kịp thời tham mưu chỉ đạo phối hợp giải quyết hiệu quả các vấn đề nổi lên ngay tại cơ sở.
Không để diễn biến phức tạp, hình thành điểm nóng về an ninh trật tự.
Tập trung đấu tranh quyết liệt, không khoan nhượng với các loại tội phạm.
Nhất là tội phạm hình sự nguy hiểm, xu hướng liên kết băng ổ nhóm, hoạt động tín dụng đen, bảo kê, đòi nợ thuê.
Phòng ngừa và chấn áp mạnh tội phạm sử dụng hung khí, vũ khí gây án.
Triệt xóa các đường dây tội phạm ma túy lớn, các tụ điểm, điểm phức tạp về ma túy.
Đấu tranh có hiệu quả với tội phạm tham nhũng kinh tế môi trường.
Tội phạm vi phạm pháp luật về pháo, vũ khí, vật liệu nổ.
Kiên quyết không để tội phạm lộng hành, không để xảy ra các vụ trọng án, nhất là trong dịp Tết Nguyên đán.
Bảo đảm tốt nhất an ninh trật tự, phục vụ nhân dân vui Tết đón xuân yên bình, hạnh phúc.
Đợt cao điểm sẽ diễn ra từ ngày 15 tháng 12 năm 2023 đến ngày 29 tháng 2 năm 2024.
Hôm qua, Công an tỉnh Lai Châu phá thành công chuyên án ma túy.
Bắt một đối tượng thu một bánh heroin cùng gần 10 kg thuốc phiện.
Vào hồi 18 h ngày 12 tháng 12, tại km số 75, quốc lộ 4G hướng Lai Châu đi Lào Cai.
Thuộc địa phận bản Chu Va 12 xã Sơn Bình.
Huyện Tam Đường, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy chủ trì.
Phối hợp với phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh.
Bắt quả tang đối tượng Lù A Mình, trú tại xã Sơn Bình, huyện Tam Đường.
Đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm một bánh heroin, gần 10 kg thuốc phiện.
Cùng một số vật chứng có liên quan, hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Sau 5 ngày truy vết, bằng sự nỗ lực quyết tâm cao, các lực lượng phối hợp của Công an tỉnh Đồng Tháp.
Và công an tỉnh Đồng Nai đã bắt giữ được hai đối tượng trộm cắp tài sản.
Tại tiệm vàng Phương Vi thuộc ấp 2, xã Mỹ Hiệp, huyện Cao Lãnh, trị giá tài sản trên 700 triệu đồng.
Sáng ngày 27 tháng 11 năm 2023, gia đình bà Huỳnh Thị Mộng Kiều, chủ tiệm vàng Phương Vi.
Thuộc ấp 2 xã Mỹ Hiệp, huyện Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp.
Xảy ra mất trộm tài sản ước tính trên 700 triệu đồng.
Tài sản bị mất bao gồm trang sức bằng vàng, thẻ điện thoại di động và tiền mặt.
Nhận được tin báo, công an huyện Cao Lãnh đã nhanh chóng đến hiện trường.
Thu thập các thông tin tài liệu có liên quan.
Từ khi mà chúng tôi tới hiện trường thì nhận định đây là cái vụ án trộm cắp tài sản.
Có tính chất là rất nghiêm trọng vì đối tượng thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Là có thủ đoạn là tinh vi và chuyên nghiệp, là lợi dụng đêm khuya.
Nhà người dân thì đã ngủ say, đột nhập để lấy trộm tài sản.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, sau 5 ngày truy vết, lực lượng công an đã xác định.
Được đối tượng gây án là Trần Tuấn Kiệt, sinh năm 1990, trú tại huyện Cái Bè, tỉnh Tiền Giang.
Là đối tượng đã từng có tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Tuy nhiên, Kiệt không sinh sống tại địa phương, sau khi lấy trộm tài sản đã lẩn trốn nhiều nơi.
Nên công tác truy bắt gặp rất nhiều khó khăn.
Tối ngày 2 tháng 12, Công an huyện Cao Lãnh phối hợp với Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Tháp.
Và công an tỉnh Đồng Nai đã bắt khẩn cấp đối tượng Trần Tuấn Kiệt.
Khi đang lẩn trốn tại một nhà trọ thuộc huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng, lực lượng công an thu giữ 16 triệu đồng.
Một xe mô tô, một bộ quần áo đối tượng Kiệt đã mặc trong đêm đột nhập vào tiệm vàng và trộm cắp tài sản.
Mở rộng điều tra, Kiệt thừa nhận đã thực hiện vụ trộm cắp tài sản tại tiệm vàng Phương Vi.
Cùng Lê Văn Lắm, sinh năm 1988, trú tại huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu.
Chiều ngày 4 tháng 12, công an đã bắt khẩn cấp Lê Văn Lắm khi đang lẩn trốn tại thành phố Thủ Đức. Là do trước đây là đối tượng Kiệt và đối tượng Lắm là có quan hệ quen biết bạn bè xã hội làm thuê với nhau. Sau khi đối tượng Kiệt này về quê sinh sống thì cũng có thường xuyên giữ liên lạc với nhau. Vào ngày 26 tháng 11 thì đối tượng Kiệt đã liên hệ với đối tượng Lắm là rủ rê đối tượng Lắm là bàn bạc là sẽ trộm cắp tài sản.
Được biết tài sản trộm được, Kiệt đã đem bán được gần 200 triệu đồng để tiêu xài và trả nợ.
Lực lượng công an đã nhanh chóng thu hồi được toàn bộ số tiền trên.
Hiện vụ việc đang được mở rộng điều tra để hoàn thiện hồ sơ.
Sớm đưa các đối tượng ra xử lý nghiêm minh trước pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang.
Vừa tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can, ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với Nguyễn Tùng Lâm sinh năm 1996, trú tại thành phố Hà Nội.
Về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Trước đó, lực lượng cảnh sát hình sự công an thành phố Rạch Giá phát hiện Lâm có hoạt động.
Tín dụng đen trên địa bàn nên tiến hành mời đối tượng lên làm việc.
Quá trình điều tra, Lâm thừa nhận từ đầu năm 2023.
Lâm từ Hà Nội vào thành phố Rạch Giá để hoạt động tín dụng đen.
Với các hình thức cho vay tiền góp ngày và tiền đứng.
với lãi suất cao vượt quá quy định của pháp luật.
Cụ thể, từ tháng 8 đến tháng 11 năm 2023.
Lâm đã cho 5 người phụ nữ trên địa bàn thành phố Rạch Giá.
Vay số tiền 185 triệu đồng, góp trong vòng 25 ngày.
Với lãi suất 365% một năm, gấp 18,25 lần so với lãi suất quy định.
Thu lợi bất chính trên 52 triệu đồng.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ tại quốc lộ 4E.
Thuộc phường Nam Cường, thành phố Lào Cai.
Tổ công tác đặc biệt thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Lào Cai.
Đã bắt quả tang Phạm Đức Giang, trú tại phường Nam Cường, thành phố Lào Cai.
Đang tàng trữ 13 quả pháo nổ tự chế.
Tại cơ quan công an, Phạm Đức Giang khai nhận do tò mò về cách tự chế pháo nổ.
Giang đã tìm hiểu cách tự chế thuốc pháo.
Sau đó mua giấy để cuốn pháo và tự tạo ngòi cháy chậm bằng giấy bọc thực phẩm.
Rồi thực hiện các bước tự chế thành hình dạng pháo nổ.
Sau khi chế tạo xong, Giang cầm theo 13 quả pháo tự chế.
Và cùng bạn đi tìm khu vực vắng người để đốt thử.
Tuy nhiên, khi chưa kịp thực hiện hành vi.
Thì bị lực lượng công an kiểm tra và thu giữ.
Trong khi đó tại thành phố Hải Phòng.
Theo thông tin từ quận Hải An.
Thì cơ quan chức năng địa phương đang vào cuộc điều tra làm rõ vụ nổ.
Xảy ra trên địa bàn khiến một người tử vong.
trước đó vào chiều tối ngày mười ba tháng mười hai
Tại một nhà dân ở đường Tân Vũ, phường Tràng Cát, quận Hải An.
Đã xảy ra nổ lớn làm bay mái tôn và đồ đạc trong nhà.
Khi người dân sống gần khu vực đến hiện trường.
Phát hiện nam thanh niên sinh năm 2005.
Trú tại phường Tràng Cát bị thương nặng.
Đang nằm trên nền nhà.
Bên cạnh có nhiều sắc giấy và vật liệu để chế tạo pháo.
ngày mười bốn tháng mười hai do thương tích nặng
Nạn nhân đã tử vong tại bệnh viện.
Bước đầu kết quả thu thập tại hiện trường cho thấy.
Rất có thể nạn nhân đã gặp nạn.
Khi đang thực hiện sản xuất trái phép pháo nổ.
Được biết thời gian qua trên địa bàn thành phố Hải Phòng.
Đã xảy ra nhiều vụ tai nạn liên quan đến sản xuất pháo nổ trái phép.
Chỉ tính trong 2 tháng gần đây.
Đã xảy ra ba vụ làm chết ba người.
Và một người bị thương nặng đang điều trị.
Hiện các vụ việc đang tiếp tục được lực lượng công an địa phương.
Phối hợp vào cuộc điều tra làm rõ theo quy định.
Chỉ sau một ngày ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Võ Văn Phúc.
Trú tại xã Vĩnh An, huyện Châu Thành, tỉnh An Giang.
Về hành vi cố ý gây thương tích.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành.
Đã nhanh chóng xác định, bắt giữ và di lý đối tượng.
Từ thành phố Hồ Chí Minh về tới địa phương.
Theo kết quả điều tra.
Vào khoảng 20 giờ ngày 5 tháng 3.
Sau khi nhậu say, Phúc đi đến nhà bà Lê Thị Phượng.
Để tìm bạn.
Trong lúc Phúc đang đứng nói chuyện với bạn.
Thì bị Lê Văn Rin từ trong nhà bà Phượng đi đến.
Dùng tay bóp cổ.
Phúc chạy vào trong nhà anh trai lấy dao.
Gia chém trúng cổ tay trái của Rin.
Gây thương tích 13%.
Lúc này Trần Thành Hoàng chạy đến can ngăn.
Thì cũng bị Phúc dùng dao chém trúng tay gây thương tích.
Trong thời gian bị cấm đi khỏi nơi cư trú.
Để phục vụ công tác điều tra.
Phúc đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Ngày 11 tháng 12, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành.
Đã ra quyết định truy nã đối với Võ Văn Phúc.
Về hành vi cố ý gây thương tích.
Tiếp theo là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an thành phố Hải Phòng.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Trần Hoàng Hiếu.
Sinh năm 1985.
Hộ khẩu thường trú tại số 34A trên 128 An Đà.
Phường Đằng Giang, quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng.
Về tội giết người.
Còn về tội cố ý gây thương tích.
Hoặc gây tổn hại.
Cho sức khỏe của người khác.
Công an quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng.
Đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Là hai anh em cùng cha khác mẹ.
Cùng có hộ khẩu thường trú.
Tại 60/256 Đà Nẵng.
Phường Cầu Tre, quận Ngô Quyền.
Thành phố Hải Phòng.
Đối tượng Trần Đức Thành.
Sinh năm 1995.
Và đối tượng Trần Đức Hải sinh năm 2000.
Số máy đường dây nóng.
Của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 0692345860.
hoặc sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin.
Phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay.
Cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị.
Sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động.
Bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
Và văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra.
Bộ Công an phối hợp thực hiện.